Khi sụt cân bất thường, nhiều người thường nghĩ ngay đến bệnh ung thư. Mặc dù giảm cân không chủ ý có thể là một dấu hiệu cảnh báo ung thư, nhưng cũng có những lý do khác dẫn đến tình trạng này.
Cân nặng của bạn có thể dao động vì nhiều lý do khác nhau. Một sự kiện thay đổi cuộc sống hoặc căng thẳng có thể khiến bạn giảm cân dù không chủ đích, hay một lịch trình đặc biệt bận rộn trong một thời gian có thể gây ra sự thay đổi tạm thời trong lượng thức ăn và mức độ hoạt động khiến bạn giảm vài cân.
Theo Healthline, không có bất kỳ hướng dẫn chắc chắn nào, nhưng một số chuyên gia tuân theo quy tắc rằng.
Việc giảm cân không chú ý hơn 5% trọng lượng cơ thể trong khoảng thời gian từ 6 tháng đến một năm thì cần phải được đánh giá y tế.
Ngoài ung thư, một số nguyên nhân khác có thể gây giảm cân không rõ nguyên nhân, bao gồm bệnh Crohn, viêm loét đại tràng, loét dạ dày, một số loại thuốc, cường giáp và suy giáp, bệnh lý Addison, vấn đề nha khoa, sa sút trí tuệ, phiền muộn, căng thẳng, bệnh tiểu đường, lạm dụng ma túy, nhiễm ký sinh trùng, HIV.
Vì sao ung thư khiến bạn giảm?

Hội Ung thư Hoa Kỳ, giảm cân không rõ nguyên nhân thường là triệu chứng đáng chú ý đầu tiên của bệnh ung thư thực quản, tuyến tụy, dạ dày và phổi.
Các bệnh ung thư khác như ung thư buồng trứng có nhiều khả năng gây giảm cân hơn khi một khối u phát triển đủ lớn để đè lên dạ dày.
Điều này có thể làm cho bạn cảm thấy no nhanh hơn.
Các loại ung thư khác cũng có thể gây ra các triệu chứng gây khó khăn cho việc ăn uống như buồn nôn, chán ăn, khó nhai hoặc nuốt.
Ngoài ra, một khối u đang phát triển sử dụng một lượng đáng kể năng lượng của cơ thể bạn.
Điều này có thể làm tăng mức tiêu hao năng lượng khi nghỉ ngơi, hay còn gọi là RI của bạn.
Ri là lượng năng lượng mà cơ thể bạn đốt cháy khi nghỉ ngơi.
Những dấu hiệu cảnh báo ung thư.
Các dấu hiệu và triệu chứng sẽ phụ thuộc vào vị trí cơ quan bị ung thư, kích thước của khối u và mức độ ảnh hưởng của nó lên các cơ quan và các.
nếu ung thư bị ung thư các dấu hiệu và triệu chứng sẽ phụ thuộc vào vị trí cơ quan bị ung thư
Thì biểu hiện lâm sàng có thể xuất hiện ở những phần khác của cơ thể.
Nhưng đôi khi, ung thư bắt đầu ở những vị trí mà nó sẽ không gây ra bất cứ biểu hiện lâm sàng nào cho tới khi khối u phát triển đến kích thước khá lớn.
Dưới đây là 5 triệu chứng lâm sàng chung cảnh báo nguy cơ mắc ung thư.
Sút cân không rõ nguyên nhân.
Hầu hết mọi người bị ung thư sẽ sút cân tại một thời điểm nào đó trong quá trình bệnh.
Khi bị sút cân mà không rõ lý do.
Thì gọi là.
Sút cân không giải thích được, hãy hết sức chú ý. Sút cân không giải thích được từ 5 cân trở lên có thể là dấu hiệu đầu tiên của ung thư.
Rất hay gặp với các ung thư như tụy, dạ dày, thực quản và phổi.
Sốt rất hay gặp trong ung thư, nhưng thường xảy ra hơn sau khi ung thư đã di căn hoặc các loại ung thư có biểu hiện toàn thân.
Hầu hết bệnh nhân ung thư sẽ bị sốt vào thời điểm nào đó, đặc biệt nếu ung thư hoặc các liệu pháp điều trị ảnh hưởng lên hệ thống miễn dịch.
Cái này làm cho cơ thể chống lại nhiễm trùng yếu hơn.
Ít gặp hơn, sốt có thể là dấu hiệu sớm của bệnh như trong ung thư máu hoặc u lympho.
Ung thư máu, hay còn gọi là ung thư bạch cầu, là bệnh lý ác tính, xảy ra do các tế bào máu bị ung thư hóa trong quá trình hình thành.
Những tế bào này được nhân lên rất nhanh, nếu không điều trị kịp thời.
Sẽ tăng sinh trong tủy xương, cản trở quá trình tạo ra các tế bào máu bình thường.
Có 3 loại ung thư máu, gồm bệnh bạch cầu, ung thư hạch lymphoma, u tủy.
Trong đó, người bệnh có thể mắc thể ung thư máu cấp tính hoặc mãn tính.
Bệnh bạch cầu.
Bạch cầu có chức năng chống nhiễm trùng quan trọng trong hệ thống miễn dịch.
Thường xảy ra đột ngột, tiến triển nhanh chóng và cần phải được điều trị khẩn cấp.
Khi mắc phải bệnh bạch cầu cấp tính, cơ thể.
Sẽ sản sinh ra một số lượng lớn các tế bào máu trắng chưa trưởng thành.
Các tế bào này sẽ làm tắc nghẽn tủy xương.
Ngăn chặn tủy xương sản xuất các tế bào máu khác cần thiết.
Để xây dựng nên hệ thống miễn dịch cân bằng và dòng máu khỏe mạnh.
Đồng thời, khi tế bào bạch cầu tăng số lượng đột biến.
Sẽ làm cho bản thân nó thiếu thức ăn và buộc phải ăn hồng cầu.
Gây nên tình trạng thiếu hụt hồng cầu trong cơ thể.
Lymphoma là một loại ung thư máu có ảnh hưởng rất lớn đến hệ bạch huyết.
Một phần quan trọng của hệ thống miễn dịch.
Giúp bảo vệ cơ thể, tránh khỏi các tác nhân gây bệnh như vi khuẩn và một số bệnh tật khác.
Khi có u lympho, nghĩa là cơ thể đã sản sinh quá mức các tế bào lympho một cách vô tổ chức.
Và các tế bào lympho này tồn tại được lâu, gây nên tình trạng quá tải.
Làm tổn hại hệ thống miễn dịch của cơ thể.
Lymphoma có thể phát triển.
Trong nhiều bộ phận của cơ thể.
Bao gồm cả hạch bạch huyết, tủy xương, lá lách và các cơ quan khác.
Đa u tủy thuộc loại ung thư máu dòng tủy.
Đây là một bệnh ung thư máu liên quan đến các tế bào plasma.
Tế bào plasma này được tìm thấy trong tủy xương.
Tạo ra các kháng thể giúp chống lại sự nhiễm trùng cho cơ thể.
Trong đa u tủy, số lượng lớn bất thường của các tế bào plasma.
Tập trung trong tủy xương.
Gây ảnh hưởng đến hệ thống miễn dịch.
Ung thư máu, thể cấp, diễn biến khá nhanh.
Người bệnh xuất hiện các triệu chứng như sốt, nhiễm trùng.
Thiếu máu, xuất huyết, nổi hạch trong thời gian chỉ vài ngày đến một tuần.
Rất ít khi tới vài tháng.
Trong khi đó, người bệnh mắc thể mạnh thường diễn biến lâu hơn.
Nếu không được điều trị, ung thư máu có thể dẫn đến tử vong rất nhanh.
Thứ ba, chán ăn mệt mỏi.
Nếu bạn mệt mỏi nhiều mà không cải thiện ngay cả khi nghỉ ngơi.
Nó có thể là triệu chứng quan trọng biểu hiện ung thư phát triển.
Nhưng nó có thể xảy ra sớm trong một số loại ung thư như ung thư máu.
Một số ung thư đại tràng hay dạ dày có thể gây mất máu mà dần dần thành mãn tính. Và.
Từ đó.

Đau có thể là triệu chứng sớm với một số ung thư như ung thư xương hoặc ung thư tinh hoàn.
Đau đầu không biến mất hoặc giảm đi dù đã điều trị có thể là triệu chứng của khối u não.
Đau lưng có thể là triệu chứng của ung thư đại tràng, trực tràng hoặc buồng trứng.
Hay gặp nhất, đau do ung thư khi đã di căn tới cơ quan khác.
Thứ năm, những thay đổi về da.
Cùng với ung thư da, một số ung thư có thể gây ra những biến đổi ở da mà có thể nhìn thấy được.
Những triệu chứng này bao gồm da sạm đen đi, vàng da, vàng mắt, ban đỏ ở da, bong da quá mức.